Thông tin từ Tổ chức Thú y Thế giới và Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc cho biết.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại hơn 60 quốc gia, phải tiêu hủy hàng trăm triệu con lợn.
Và phải chi hàng chục tỷ đô la Mỹ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi lây lan rất nhanh, diễn biến phức tạp tại nhiều nước trên thế giới.
Và cả ở nước ta, Ban Bí thư đã ra chỉ thị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền từ trung ương.
Đến địa phương phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội thực hiện tốt 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Một, coi nhiệm vụ phòng chống khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách lúc này.
Phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cấp chính quyền, mặt trận, các đoàn thể và tổ chức xã hội.
Tổ chức thực hiện khẩn trương, kiên quyết, đồng bộ các biện pháp do Chính phủ và các bộ ngành liên quan chỉ đạo.
Hướng dẫn về phòng chống bệnh dịch. 2. Lãnh đạo chỉ đạo công tác thông.
Tin tuyên truyền đến từng cán bộ đảng viên và nhân dân để mọi người đều nhận rõ tính chất nguy hiểm.
Và tác hại nghiêm trọng của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Động viên toàn Đảng, toàn dân, lực lượng vũ trang tích cực tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Thông tin kịp thời chính xác cho người dân, tránh gây hoang mang trong xã hội.
Cùng với việc chỉ đạo các biện pháp để phòng chống khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cấp ủy tổ chức đảng các cấp chỉ đạo việc chuẩn bị tốt các điều kiện để khôi phục chăn nuôi lợn ngay sau khi dịch bệnh được khống chế.
Tổ chức rút kinh nghiệm đợt phòng chống vừa qua để chủ động phát hiện sớm, thông tin kịp thời và có biện pháp sẵn sàng phòng chống các loại dịch bệnh khác.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố bảo đảm kinh phí và các nguồn lực tổ chức triển khai có hiệu quả công tác phòng chống.
Khống chế bệnh dịch, kiện toàn củng cố tăng cường năng lực thú y các cấp đủ sức thực thi nhiệm vụ.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân từ trung ương đến địa phương có trách nhiệm tham gia phổ biến.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức của nhân dân về bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Vận động kêu gọi các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước ủng hộ kinh phí, phương tiện, vật chất kỹ thuật.
Chia sẻ kinh nghiệm trong việc phòng chống dịch bệnh, giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại nặng nề trong đợt dịch bệnh này.
Người đứng đầu cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền các cấp chịu trách nhiệm trước cấp ủy, chính quyền cấp trên.
Về việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Chính phủ và chỉ thị này.
Chỉ thị này được phổ biến quán triệt đến các chi bộ đảng và đảng viên.